Gì để vượt qua những khó khăn này? Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu vấn đề này. Digital Switch là công ty chuyên thiết kế, sản xuất và xuất khẩu bo mạch điện tử sang Mỹ và một số thị trường như Nhật Bản và châu Âu.